Này. Lực lượng công an đã đồng loạt đột kích hai quán bar là Bar Ruby One tại khu 6 phường Nhị Châu và quán karaoke Ruby KTV trên đường Thanh Niên, phường Quang Trung. Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện 114 người tại 9 phòng hát của hai quán đang bay lắc theo tiếng nhạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đĩa xứ, ống hút các gói tinh thể màu trắng và một số viên nén màu hồng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy ecstasy và ketamin được mua từ nhân viên trong quán.
Sau khi đưa về trụ sở công an qua xét nghiệm nhanh, phát hiện có 99 người dương tính với ma túy.
Lãnh đạo Cục Hải quan tỉnh Bình Phước cho biết cơ quan này đã ra quyết định tạm đình chỉ.
Công tác đối với ông Mai Như Vệ, 54 tuổi, là Phó Chi cục Hải quan cửa khẩu Hoàng Diệu thuộc Cục Hải quan tỉnh Bình Phước.
Để phục vụ công tác điều tra sau khi gây tai nạn rồi bỏ chạy.
Theo lãnh đạo Cục Hải quan Bình Phước, ông Vệ cũng đã làm việc với lãnh đạo Cục Hải quan tỉnh Bình Phước giải trình diễn biến của vụ việc.
Cục Hải quan tỉnh đã có quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Vệ để phục vụ công tác điều tra theo yêu cầu của cơ quan chức năng.
Lãnh đạo Cục Hải quan tỉnh Bình Phước cho biết hiện vụ việc đang trong quá trình điều tra nên sai phạm đâu sẽ xử lý nghiêm đến đó, không bao che.
Trước đó chiều ngày 26 tháng 6, ông Mai Như Vệ, Phó Chi cục trưởng Chi cục Hải quan tỉnh Hoàng Chi cục Hải quan Hoàng Diệu, Cục Hải quan tỉnh Bình Phước điều khiển xe ô tô.
Đâm trực diện vào xe máy do bà Phạm Thị Năm, chú huyện Bù Gia Mập điều khiển.
Vụ va chạm đã khiến bà Năm bị thương nặng, phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Sau khi gây tai nạn, ông Vệ tiếp tục điều khiển xe ô tô chạy khoảng 5 cây số đến thôn Bình Lợi, xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập thì bị người dân đuổi theo chặn lại.
Quá trình kiểm tra nồng độ cồn, ông Vệ có vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện. Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Do nợ nần, Nguyễn Thanh Tâm đã nảy sinh ý định vào chùa Quảng Ân để giết người và cướp tài sản của ông Tạ Văn Sửu, pháp danh Thích Nguyên Lộc.

Phải lưu tâm, nâng cao trách nhiệm quản lý, giáo dục con em mình.
Đồng thời, các cơ quan đoàn thể địa phương cần có những biện pháp mạnh để răn đe xử lý.
Phòng ngừa nhằm giảm bớt vi phạm xảy ra ở lứa tuổi học sinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Tạ Văn Thũ, Nguyễn Văn Quy, Trần Văn Thái Bình cùng chú huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân, các đối tượng đi bắt cá trên các tuyến sông.
Của địa bàn huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Về khuya khi phát hiện các loại xuồng máy của người dân để trên sông không khóa cẩn thận.
Các đối tượng đã nhanh chóng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mở rộng điều tra, các đối tượng còn khai nhận thực hiện nhiều vụ trộm cắp xuồng máy trên địa bàn.
Đặc biệt khi phát hiện nhà dân không khóa cửa, các đối tượng còn lẻn vào để thực hiện hành vi trộm cắp các tài sản.
Có giá trị như là điện thoại, máy tính bảng. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Liên quan đến đường dây trộm cắp tài sản chó mèo liên tỉnh từ Nghệ An đến Thanh Hóa.
Bằng cách đánh bả từ chất độc cyanur, công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa cho biết đã bắt thêm 3 đối tượng.
Gồm Lê Khắc Đoan và Nguyễn Huy Dũng cùng ở thôn Đồng Thanh, xã Vạn.
Hòa, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa và Vũ Ngọc Công ở xã Tân Việt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Về các hành vi trộm cắp tài sản và chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó trong đường dây này, công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt quả tang hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Phương.
Chú huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên và Hoàng Thị Phương, chú huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Vật chứng thu giữ là 24 con chó, 13 con mèo, gần 72 gam chất natri cyanua và nhiều vật chứng phục vụ.
Việc đánh bả để trộm cắp chó mèo liên tỉnh từ Nghệ An đến Thanh Hóa.
Như vậy đến nay đã có 5 đối tượng trong đường dây bị bắt giữ.
Đây là nhóm đối tượng trộm cắp chó mèo chuyên nghiệp có tổ chức đã hoạt động thời gian dài.
Ở nhiều địa phương khác nhau với phương thức thủ đoạn tinh vi, nguy hiểm.
Thể hiện bằng việc các đối tượng phân công nhiệm vụ cụ thể từng khâu khép kín cho từng đối tượng.
Từ chuẩn bị công cụ phương tiện thực hiện hành vi trộm cắp, làm thịt và tiêu thụ.
Sử dụng chất độc natri cyanua tẩm vào cá khô làm mồi để câu nhử chó mèo.
Sau đó trộm cắp về làm thịt bán ra thị trường cho người dân sử dụng.
Thời gian vừa qua, Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã kịp thời có những biện pháp đấu tranh.
Triệt xóa các tụ điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn huyện và đã mang lại hiệu quả, góp phần ổn định.
Tình hình an ninh trật tự tại địa phương, sau đây là những ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, Công an huyện Châu Thành đã đấu tranh triệt xóa 76 tụ điểm tệ nạn xã hội.
Liên quan đến 377 đối tượng, xử phạt hành chính 26 vụ, 151 đối tượng, thu giữ trên 250 triệu đồng.
Cùng nhiều phương tiện tăng vật liên quan. Điển hình sau thời gian theo dõi mật phục.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 8 tháng 5, Công an huyện Châu Thành đã bất ngờ ập vào bắt.
Một tụ điểm lắc tài xỉu lớn trên địa bàn xã Vĩnh Hành, huyện Châu Thành, liên quan 17 đối tượng.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 bộ xí ngầu và khoảng trên 150 triệu đồng tiền mặt. Vấn đề mà tệ nạn xã hội đó sẽ sanh ra là vấn đề trộm cắp, cướp bóc. Nhờ công an mà dẹp hết mấy cái chỗ tụ điểm đó, chúng tôi rất hoan nghênh cái việc làm của công an.
Để góp phần đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, ngoài đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện còn phối hợp cùng.
công an huyện châu thành đã đấu tranh triệt xóa bảy mươi sáu tụ điểm xử phạt hành chính hai mươi sáu vụ
hợp cùng các ban ngành đoàn thể tăng cường tuyên truyền giáo dục người dân tránh xa các tệ nạn xã hội
Trước vấn nạn trên, mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, không thực hiện các hành vi mà pháp luật đã nghiêm cấm.

trí thú làm ăn xây dựng cuộc sống thêm ấm no hạnh phúc
công an huyện châu thành đã đấu tranh triệt xóa bảy mươi sáu tụ điểm xử phạt hành chính hai mươi sáu vụ
hợp cùng các ban ngành đoàn thể tăng cường tuyên truyền giáo dục người dân tránh xa các tệ nạn xã hội
trí thú làm ăn xây dựng cuộc sống thêm ấm no hạnh phúc
công an huyện châu thành đã đấu tranh triệt xóa bảy mươi sáu tụ điểm xử phạt hành chính hai mươi sáu vụ